Tổ chức triển lãm quốc tế và máy móc, thiết bị công nghệ và sản phẩm công nghiệp năm 2022 với sự tham gia của 250 đơn vị là các doanh nghiệp Việt Nam và các quốc gia và vùng lãnh thổ như Ấn Độ, Đức, Đài Loan, Hoa Kỳ, Hàn Quốc, Nhật Bản, Nga, Malaysia, Trung Quốc, Cộng hòa Séc. Thưa quý vị, xây dựng thương hiệu là việc làm cần thiết trong quá trình tiếp cận thị trường vốn.
Mở ra cơ hội đầu tư cũng như đưa ra biện pháp bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ của doanh nghiệp.
Tuy nhiên, xây dựng giá trị thương hiệu, đặc biệt là đối với thương mại điện tử.
Đang còn nhiều thách thức, từ quy định pháp lý đến các phương pháp xác định giá trị tài sản vô hình này.
Cục Thống kê, hiện nay 75% dân số Việt Nam đang sử dụng Internet thường xuyên.
Trong đó 74,8% người dùng Internet tham gia mua sắm online.
Và có đến 91% người dùng Internet sử dụng smartphone để đặt hàng online.
Trong cuộc đua cạnh tranh về giá trị thương hiệu trên thị trường nhiều tiềm năng này.
Đòi hỏi doanh nghiệp phải làm sao đo lường sức khỏe thương hiệu chính xác.
Từ đó đưa ra những giải pháp phát triển hiệu quả.
Có lẽ là cho tới thời điểm này thì chúng ta thấy là có trên 80% cái giá trị của thương hiệu.
Thì nó đi từ những cái thứ rất là vô hình. Và.
Câu chuyện định giá thương hiệu hay là gọi là giá trị thương hiệu thì cũng đã được đề cập tới.
Cái giá trị thương hiệu này thì có nhiều cái cách để mà chúng ta tính toán.
Thế thì có một cái cách mà hiện nay chúng tôi ở tại công ty Nielsen đang đưa ra.
Đó chính là cái giá trị của thương hiệu ở trong tâm trí người tiêu dùng.
Thế ngoài ra thì các thương hiệu cũng có những cái cách định giá khác.
Ví dụ như là trị giá thương hiệu là bao nhiêu tiền.
Hay là nó có thể được đo lường bởi những cái con số.
Ví dụ như là doanh thu, lợi nhuận hoặc là có thể là có những cái tài sản.
Bên cạnh đó, về mặt pháp lý, giá trị tài sản vô hình này cũng chưa có nhiều quy định cụ thể.
Do vậy, để xác định chính xác giá trị thương hiệu cũng cần có các bên bảo chứng, đảm bảo.
Trong định giá thương hiệu thì chúng ta sẽ có cái mô hình để phân tích cái định giá đó.
Nhưng mà đồng thời sau khi có cái định giá đó thì cũng sẽ cần phải có những cái bên để bảo chứng.
Cái giá trị đó.
Thì thực ra hiện tại là trên.
Pháp lý thì chúng ta có cơ sở pháp lý, đó là các loại tài sản vô hình của doanh nghiệp.
Thì thương hiệu được xem như một loại tài sản vô hình của doanh nghiệp.
Tuy nhiên thì để có thể có được cái tài sản vô hình đó.
Thì thương hiệu phải ý thức ngay từ đầu những thời gian đầu tiên để đăng ký bản quyền.
Và hiểu những cái phương thức để bảo vệ bản quyền sở hữu cái thương hiệu của mình.
Hiện nay, việc kinh doanh thương mại điện tử không chỉ dừng lại ở các sàn thương mại điện tử.
Mà còn mở rộng sang các mạng xã hội như Facebook, Zalo, TikTok. Điều này đã tạo ra nhiều kẽ hở.
Cho hành vi giả mạo nhãn hiệu. Chỉ riêng năm 2021, lực lượng quản lý thị trường phối hợp với Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số.
Đã tiến hành kiểm tra hơn 3.000 vụ việc với số tiền xử phạt lên tới 20 tỷ đồng.
Nếu như cái nhãn hiệu mà không tiêu thụ được nhiều hàng hóa hay dịch vụ thì không ai quan tâm.
Nhưng nếu mà nó nổi tiếng thì cứ tin là nhiều anh sẽ bám vào đấy để mưu lợi.
Nhãn hiệu là được pháp luật bảo hộ ở từng quốc gia.
Cho nên phải tiến hành các.
Thủ tục đăng ký mới có, anh không tiến hành thủ tục và anh không được cấp cái văn bằng.
Thì anh chẳng có quyền gì đối với cái nhãn của anh cả.
Nhưng mà nếu anh đăng ký được cấp một cái văn bằng.
Thì anh chính là chủ sở hữu, anh có quyền cấm tất cả những người khác không được sử dụng.
Cho nên cái việc đăng ký là hết sức quan trọng.
Trong bối cảnh kinh doanh xuyên quốc gia.
Việc đăng ký bảo hộ không chỉ trong nước mà đăng ký ra nước ngoài là vô cùng quan trọng.
Doanh nghiệp cần có chiến lược để bảo vệ nhãn hiệu.
Kể cả các doanh nghiệp vừa và nhỏ, startup có nguồn lực hạn chế.
Để tránh xảy ra các tình trạng điển hình như vụ việc của thương hiệu gạo ST25 tại thị trường Hoa Kỳ. Cái việc bảo hộ cuối cùng nó vẫn là mang tính chất quốc gia ở từng lãnh thổ, chứ không phải là anh đăng ký ở một nơi và anh đinh ninh rằng là anh có quyền ở các nơi, không có chuyện đấy đâu. Thế thì cái nhãn hiệu là như vậy, có thể tên miền nó đăng ký nước ngoài cơ, cho nên anh chẳng có quyền gì với nó, thì họ có một cái tổ chức quốc tế, họ chuyên xem xét về cái này, tức là họ không đưa ra được quyết định buộc các nước phải thi hành, nhưng họ đưa ra những khuyến cáo.
Xây dựng thương hiệu mạnh giúp doanh nghiệp tăng doanh thu.
Khách hàng dễ dàng tiếp cận kênh phân phối, lan tỏa thương hiệu sản phẩm mới.
Điều này sẽ dễ dàng hơn nếu gỡ được các vướng mắc trên.
Và đòi hỏi sự nỗ lực từ chính doanh nghiệp cũng như sự hỗ trợ nhiều hơn từ các cơ quan quản lý.
Nhiều năm qua, tình trạng ô nhiễm môi trường tại xã Tóc Tiên.
Thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã liên tục xảy ra.
Dù người dân đã phản ánh.
Chính quyền đã vào cuộc, tuy nhiên tình trạng ô nhiễm không những không được khắc phục.
Mà còn ngày càng nghiêm trọng hơn.
Ngoài khu xử lý chất thải tập trung.
Thì cơ quan chức năng cũng xác định nhiều nguồn rò rỉ khác.
Khiến dòng suối bị đổi màu, nổi bọt trắng.
Men theo suối giao kèo về phía thượng nguồn và những con rạch nhỏ.
Phóng viên thành phố An Toàn phát hiện.
Xung quanh hồ chứa chất thải của nhà máy sản xuất phân bón Ông Biển.
Thuộc công ty cổ phần Đại Nam, xã Tóc Tiên.
Có dấu hiệu bị rò rỉ, thẩm thấu nước thải màu đen.
Có mùi hôi thối ra ngoài môi trường.
Phóng viên xác định công ty Đại Nam có hồ chứa 5.000 m hai.
Tại khu xử lý chất thải tập trung Tóc Tiên.
Và ba hồ tại nhà máy phân bón ong biển gần khu dân cư.
Cả hai khu vực này đều bị rò rỉ chất thải ra môi trường.
Đã được báo chí phản ánh nhiều lần.
Tuy nhiên, về giải pháp để hạn chế tình trạng này.
Thì vẫn chưa được triển khai.
Dư luận đặt ra câu hỏi.
Vì sao công ty này được phép sử dụng hồ trong khu dân cư?
Không nằm trong khu xử lý chất thải tập trung để chứa chất thải. Kiểm tra giám sát ở khu vực này thì.
Các đối tượng thường là lén lút lợi dụng trời mưa lớn. Đó, cái đêm mà trời mưa thật là lớn thì các đối tượng này sẽ tiến hành xả thải tràn theo nước mưa, chủ yếu vào ban đêm, về sáng. Do đó là công an thị xã cũng đã cử trinh sát là rất là nhiều lần.
Đội mưa vào đó chỗ đó nằm và trinh sát.
Mưa lớn như thế đó thì cái lượng nước xả ra rất là nhiều.
Truy nguyên ra từng cái công ty nào cụ thể để mấy thì cũng rất là khó khăn, gây cho khó khăn.
Theo người dân, tình trạng rò rỉ nước thải từ các hồ chứa ngầm ra môi trường xảy ra từ nhiều năm qua.
Nghiêm trọng hơn, ngay cạnh các hồ chứa này là thượng nguồn của suối Giao Kèo.
Mang nước từ thượng nguồn đổ ra sông Dinh.
Vừa qua, ngày 18 tháng 10, từ con suối này cũng đã xảy ra hiện tượng.
Nước có mùi hôi thối và nổi bọt trắng xóa.
Có một số ý kiến người dân cũng có phản ánh là có mùi hôi của rác.
Đặc trưng của rác phát tán ra môi trường bên ngoài.
Thì Ủy ban nhân dân xã đã ghi nhận ý kiến của bà con nhân dân và phản ánh lên các cơ quan có thẩm quyền.
Chất thải của các công ty nếu mà không được qua xử lý.
Thì khi mà xảy ra môi trường sẽ gây hậu quả rất là.
Ảnh hưởng rất là lớn đến môi trường, ô nhiễm đến nguồn nước.
Trên cái tinh thần đó, cơ sở đó thì các lực lượng chức năng của công an thị xã cũng đã cố gắng phối hợp.
Với các cái ngành có chuyên môn sâu về lĩnh vực xử lý nước thải.
Để tiến hành khi phát hiện là kịp thời lấy cái mẫu đó để đưa đi giám định để kịp thời xử lý.
Trước đó, ngày 29 tháng 10, phóng viên thành phố An toàn phát hiện tình trạng rò rỉ nước thải kéo dài gần 200 mét.
Ở hồ chứa của công ty Đại Nam nên thông báo cho phòng tài nguyên môi trường thị xã Phú Mỹ.
Chiều cùng ngày, đơn vị đã phối hợp với chính quyền địa phương xuống kiểm tra.
Tuy nhiên, trong biên bản làm việc lại không thể hiện việc tiến hành lấy mẫu chất thải để xử lý theo quy định.
Đồng thời cũng không xác định được lưu lượng chất thải rò rỉ chảy ra môi trường là bao nhiêu.
Ngoài ra, dư luận đang đặt nghi vấn liên quan tới việc nhà máy xử lý chất thải này không có hồ sơ thiết kế.
Hồ sơ thi công đối với hồ chứa nước thải.
Gần đây nhất, ngày 28 tháng 10, hồ chứa chất thải 5.000 m2 của công ty Đại Nam đã bị bể.
Nước thải tràn ra suối, mức độ môi trường được đánh giá là cấp huyện. Vừa rồi là những thông tin trong thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ Quang Huy xin chào và hẹn gặp lại.